Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các bộ ngành liên quan kiểm tra, làm rõ thực trạng công tác quản lý đất rừng tại tỉnh Tây Nguyên.
Trước thông tin của Thông tấn xã Việt Nam phản ánh, báo động về công tác quản lý đất rừng ở Tây Nguyên, rất nhiều dự án giao rừng và đất lâm nghiệp cho hàng trăm doanh nghiệp quản lý, bảo vệ và thực hiện các mô hình nông lâm kết hợp đã thất bại.
Rừng mất, đất bị xâm chiếm, mua bán trái phép tràn lan, khiến lực lượng chấp pháp phải chạy theo xử lý kém hiệu quả.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài nguyên và Môi trường chủ trì, phối hợp với Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn và các bộ ngành liên quan, kiểm tra làm rõ thực trạng công tác quản lý đất rừng tại các tỉnh Tây Nguyên và báo cáo Thủ tướng Chính phủ trước ngày 30 tháng 3 năm 2000.